Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Công an tp Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, thi hành lệnh bắt khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ba bị can.
Ba bị can cùng chú tại thành phố Hòa Bình gồm Bùi Tú Cao, Giám đốc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Trần Thị Huê và Phạm Trọng Toàn cùng là cán bộ của trung tâm này.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022, thực hiện các chương trình tuyên truyền cổ động cho SEA Games 31 cùng một số các chương trình khác.
Ba bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để làm trái công vụ, cụ thể là mua khống 9 hóa đơn, sau đó hoàn thiện thủ tục thanh quyết toán.
Rút tiền ngân sách, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước 104 triệu đồng.
Số tiền này các bị cáo chia nhau và chia cho một số cán bộ viên chức thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh.